Thưa quý vị và các bạn, sáng nay ngày 23 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã dự và phát biểu khai mạc Diễn đàn Tương lai ASEAN.
Cùng dự có Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, Chủ tịch ASEAN 2024 Sòn Say Sì Phan Đòn, Ngài Cao Kim Hôn, Tổng thư ký ASEAN.
Cùng gần 400 đại biểu, đại diện chính phủ, các đại sứ, học giả, cộng đồng doanh nghiệp, đại biểu từ ASEAN, các đối tác và các tổ chức quốc tế. Diễn đàn Tương lai ASEAN là ý tưởng của Việt Nam với mong muốn đóng góp cùng các nước thành viên, các bạn bè, đối tác của ASEAN và các tầng lớp người dân ASEAN thúc đẩy định hình con đường phát triển tương lai cho ASEAN. Với chủ đề xây dựng cộng đồng ASEAN phát triển nhanh, bền vững, lấy người dân làm trung tâm, diễn đàn lần này có 3 đặc điểm chính là diễn đàn mở, đa thành phần và hướng tới tương lai, có sự tham gia tích cực, rộng khắp của các tầng lớp người dân ASEAN.
Muốn đưa ra ba thông điệp chính.
Sự đóng góp chủ động tích cực của Việt Nam đối với ASEAN.
Tầm nhìn xa hơn, hướng tới tương lai.
Tầm nhìn rộng hơn, toàn diện hơn, không chỉ giới hạn ở khu vực mà mở rộng trên toàn cầu.
Có sự tham gia của đông đảo các tầng lớp người dân Việt Nam và ASEAN.
Diễn đàn Tương lai ASEAN sẽ là kênh cung cấp các ý tưởng, sáng kiến cho quá trình xây dựng tầm nhìn ASEAN đến năm hai nghìn bốn mươi năm.
Và đóng góp tiếng nói của khu vực tại hội nghị thượng đỉnh tương lai của Liên Hợp Quốc dự kiến được tổ chức vào tháng 9 tới đây.
Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định, gần 3 thập kỷ tham gia ASEAN.
Việt Nam luôn coi ASEAN là một trong những ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại.
Luôn nỗ lực hết mình vì cộng đồng ASEAN đoàn kết, vững mạnh, có vai trò vị thế ngày càng cao trong khu vực và trên thế giới.
Con đường phát triển của Việt Nam trong tiến trình đổi mới, hội nhập luôn gắn liền với ASEAN.
Và đã gặt hái được nhiều thành tựu quan trọng trên tất cả các lĩnh vực.
ASEAN đang hướng đến các mục tiêu đến năm 2045 với khát vọng về một cộng đồng phát triển năng động, gắn kết và tự cường.
Tăng cường đoàn kết hợp tác thống nhất trong đa dạng, nêu cao tinh thần độc lập, tự cường, tự chủ chiến lược của ASEAN.
Phát huy vai trò trung tâm của ASEAN, đồng thời tôn trọng sự khác biệt.
Bảo đảm hài hòa lợi ích.
Kiên định lập trường nguyên tắc của ASEAN về các vấn đề an ninh, phát triển của khu vực và trên thế giới.
Tăng cường tin cậy chiến lược trong ASEAN và trong quan hệ với các đối tác.
Góp phần ngăn ngừa xung đột, duy trì một môi trường hòa bình, an ninh ổn định và thịnh vượng ở khu vực và trên thế giới.
Tăng cường chuyển đổi số, phát triển xanh, kinh tế tuần hoàn, kinh tế số.
Thúc đẩy đổi.
Sáng tạo, khởi nghiệp tạo ra các động lực tăng trưởng mới, bền vững cho ASEAN trong thời gian tới.
Tăng cường huy động mọi cái nguồn lực xã hội, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, nhất là hợp tác công tư.
Tạo đột phá chiến lược về thể chế, nhân lực, hạ tầng và quản trị quốc gia, giúp ASEAN phát triển nhanh và bền vững.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ, Việt Nam sẽ tiếp tục nỗ lực hơn nữa.
Cùng các quốc gia thành viên, các đối tác và bạn bè của ASEAN chung tay viết tiếp những câu chuyện thành công.
Mở ra tương lai chiến lược mới cho một cộng đồng ASEAN năng động, tự cường, đoàn kết, thống nhất trong đa dạng.
Đóng góp tích cực cho hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển trong khu vực và thế giới.
Cũng tại diễn đàn, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, Chủ tịch ASEAN 2024 Sỏn Say Sì Phan Đon.
Và các đại biểu đã có bài phát biểu quan trọng cả trực tiếp và trực tuyến.
Khẳng định sức sống, giá trị và tương lai thịnh vượng hơn, bền vững hơn của ASEAN.
Đưa ASEAN đến gần hơn với người dân vì lợi ích thiết thực của người dân.
Sáng ngày 23 tháng 4, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến bước đầu về dự thảo báo cáo kết quả giám sát chuyên đề.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về bảo đảm trật tự an toàn giao thông từ năm 2009 đến hết năm 2015.
Dự thảo báo cáo kết quả giám sát chỉ ra việc xây dựng, nâng cấp, cải tạo hệ thống đường bộ cao tốc, quốc lộ.
Và các tuyến đường địa phương chưa thực sự bám sát quy hoạch đã được phê duyệt.
Hệ thống tín hiệu vẫn còn lạc hậu, bố trí chồng chéo, lãng phí, kết nối kém của hệ thống camera giám sát.
Trang thiết bị tại các đường ngang chưa đáp ứng yêu cầu bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Nguồn vốn chi thường xuyên được bố trí cho công tác quản lý bảo trì đường bộ còn thấp.
Khoảng từ 10.000 đến 12.000 tỷ đồng mỗi năm, chỉ đáp ứng khoảng 40% nhu cầu đối với hệ thống quốc lộ nói chung.
Trong công tác đăng kiểm còn để xảy ra sai sót, sai phạm, thậm chí nhiều sai phạm đến mức phải truy cứu trách nhiệm hình sự.
Công tác quản lý đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe tuy có nhiều đổi mới nhưng chất lượng kết quả vẫn còn hạn chế.
Vẫn còn hiện tượng xe chở hàng quá tải trọng quy định, xe chở quá số lượng hành khách, hiện tượng giành khách chạy ẩu thu giá cước cao trong dịp lễ Tết.
Bên cạnh đó, kết quả kiềm chế và làm giảm tai nạn giao thông chưa vững chắc.
Tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng vẫn xảy ra và còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ gia tăng.
Công tác xử lý vi phạm chưa đạt được mục tiêu, mọi vi phạm đều phải được phát hiện xử lý kịp thời, nghiêm minh.
Vẫn còn hiện tượng tiêu cực trong hoạt động xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Tiếp tục phiên họp thứ 32 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, góp ý vào dự thảo báo cáo kết quả giám sát chuyên đề.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về bảo đảm trật tự an toàn giao thông từ năm 2009 đến hết năm 2023 trong sáng nay.
Nhiều vấn đề thực tiễn trong lĩnh vực giao thông đã được các đại biểu tham gia góp ý.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đánh giá cao kết quả đoàn giám sát.
Tuy mới là báo cáo bước đầu nhưng chất lượng giám sát tốt.
Chủ tịch Quốc hội lưu ý vấn đề giao thông đường bộ nên tập trung làm rõ.
Gắn quy định về sản xuất nhập khẩu, đăng ký lưu hành các phương tiện nói chung.
Với các tiêu chuẩn tiêu chí khí và phát thải.
Hay về vấn đề phân kỳ đầu tư giao thông cũng phải bảo đảm tiêu chuẩn tối thiểu về bảo đảm an toàn. Ví dụ như cái cao tốc La Sơn Tuy Loan thì chúng ta thấy hai làn mà lại không.
Có dừng khẩn cấp ví dụ thế. Thì bây giờ vừa rồi là Chính phủ, Thủ tướng chỉ đạo rất là kịp thời và Quốc hội cũng đã dành cái quan tâm cho những dự án mà như thế này. Thì đây cũng là vấn đề mà chúng ta phải kiến nghị. Rồi vấn đề các cái công trình mà trạm dừng nghỉ phải đầu tư một cách nó đồng bộ. Báo cáo chí lái xe nếu mà bây giờ chạy đường dài mà cứ chạy miết nhưng không dừng là cũng dễ căng thẳng và gây ra tai nạn. Không chỉ vấn đề giao thông đường bộ, Chủ tịch Quốc hội đề nghị cần có sự quan tâm đầu tư cho giao thông đường thủy nội địa.
Về giao thông thông minh, đoàn giám sát cần củng.
Cố hoàn thiện báo cáo để có kiến nghị kịp thời.
Riêng với việc cấp giấy phép lái xe và quản lý sau cấp phép.
Chủ tịch Quốc hội băn khoăn vấn đề này phân định như thế nào?
Thế sau khi đào tạo cấp phép xong rồi thì bây giờ ai quản lý cái số này? Vấn đề ví dụ như uống rượu, uống bia rồi sử dụng chất kích thích. Thậm chí nếu mà người điều khiển phương tiện mà lại còn dính đến cái gì? Ma túy à? Anh tới nơi nên là thì cũng rất là nguy hiểm đến tính mạng của hành khách.
Thế thì nên có cái tập trung đi sâu hơn vào lĩnh vực này và nên có những cái kiến nghị đề xuất cụ thể trong vấn đề này.
Góp ý vào dự thảo báo cáo, Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Khắc Định đề nghị báo cáo giám sát.
Cần đổi mới đi vào kiến nghị nhỏ, thực tiễn với con số cụ thể, tránh chung chung.
Đăng kiểm tôi cũng muốn viết kỹ hơn đăng kiểm.
Đăng kiểm từ 2009 2013 là một cái giai đoạn thời kỳ mà đổi mới rất là nhiều về công tác đăng kiểm.
Không phải xấu cả đâu.
Đăng kiểm ngày xưa là chỉ có nhà nước thôi.
Nhưng mà cái giai đoạn vừa rồi là giai đoạn chuyển đổi, chúng ta có đăng kiểm của xã hội hóa.
Nhưng có cái hạn chế cái là chúng ta kiểm soát không tốt.
Dẫn đến nó có cái vi phạm, vi phạm có tính hệ thống và vừa rồi xử lý như vậy.
Thế thì phải thấy được cái tốt và thấy được cái nó không tốt.
Và từ đó mới thấy cái gì tốt thì phát huy, cái gì không tốt thì khắc phục.
Phó Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị báo cáo giám sát cần phân tích.
So sánh những gì đã làm được, chưa làm được.
Xu hướng trong 14 năm qua thế nào để đưa ra kiến nghị đề xuất khả thi.
Theo thông tin từ Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Tỉnh Lạng Sơn cho biết, vào trung tuần tháng 4 vừa qua.
Trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn đã có mưa vừa, có nơi mưa to cục bộ.
Kèm theo rông lốc đã gây thiệt hại về nhà ở và hoa màu của người dân ở nhiều địa phương.
Mưa to đã làm hơn 770 ngôi nhà bị tốc mái, hơn 118 hectare cây trồng bị ảnh hưởng.
Ngoài ra còn một số thiệt hại khác như cây gãy, cột điện bị đổ.
Ngay sau khi xảy ra thiệt hại, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các huyện thành phố của tỉnh Lạng Sơn đã tiến hành kiểm tra giả soát, thống kê và đánh giá mức độ thiệt hại.
Tổ chức các đoàn kiểm tra hiện trường cùng chính quyền cơ sở, huy động lực lượng tại chỗ.
Hỗ trợ khắc phục các hư hỏng về nhà ở, chủ động chăm sóc cây trồng để sớm ổn định đời sống cho nhân dân.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản đối với bị cáo Trần Quý Thanh, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm.
Hữu hạn Thương mại Dịch vụ Tân Hiệp Phát và hai con gái là Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích.
Bị cáo Trần Quý Thanh và hai con gái bị truy tố về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
theo khoảng 4 điều 175 Bộ Luật Hình sự.
Theo cáo trạng, từ năm 2019 đến năm 2020, bị cáo Trần Quý Thanh và Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích.
Thông qua môi giới đã cho 4 cá nhân vay tiền.
Lãi suất 3% trên một tháng. Điều kiện kèm theo là yêu cầu chủ tài sản dự án phải ký hợp đồng.
Chuyển nhượng tài sản cổ phần của dự án để che giấu bản chất cho vay.
Khi bên đi vay thực hiện đầy đủ nghĩa vụ trả nợ gốc và lãi theo thỏa thuận.
Thì các bị cáo lấy lý do vi phạm các điều khoản hợp đồng để không trả lại tài sản.
Theo cơ quan điều tra, tổng giá trị tài sản chiếm đoạt đối với các bị hại là hơn 1.048 tỷ đồng.
Trong vụ án này, bị cáo Trần Quý Thanh là người chịu trách nhiệm chính, tiếp theo là.
Con gái Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích. Phiên tòa diễn ra từ ngày 23 đến 25 tháng 4.
Sáng ngày 23 tháng 4 tại Bộ Công Thương đã diễn ra hội nghị trực tuyến phổ biến.
Nghị định số 32 của Chính phủ về quản lý phát triển cụm công nghiệp.
Tham dự hội nghị có đại diện Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tư pháp, Bộ Tài chính.
Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Xây dựng và đại diện 63 tỉnh thành trên toàn quốc.
Nghị định số 32 về quản lý phát triển cụm công nghiệp có hiệu lực từ ngày 1 tháng
Năm 2023, kế thừa Nghị định số 68 và 66 của Chính phủ, đồng thời giải quyết một số bất cập.
Về pháp lý để đẩy mạnh phát triển hệ thống cụm công nghiệp trên cả nước.
Nghị định mới được thiết kế theo hướng trao thêm quyền cho Ủy ban nhân dân các tỉnh thành.
Trong xây dựng phương án phát triển cụm công nghiệp, lựa chọn chủ đầu tư cụm công nghiệp.
Triển khai đầu tư xây dựng hạ tầng cụm công nghiệp hay điều chỉnh diện tích cụm công nghiệp.
Bộ Công Thương cho biết đang gấp rút soạn thảo thông tư hướng dẫn thực hiện nghị định này.
Dự kiến hoàn thành xin ý kiến chính phủ vào quý 4 năm 2024.
Thưa quý vị, sau khi công bố chương trình hành động Vinamilk Pathway to Dairy Net Zero.
2050 và sữa năm 2023, công ty cổ phần sữa Việt Nam Vinamilk đang liên tục cho thấy.
Những bước tiến vững chắc, quyết liệt của doanh nghiệp trên con đường thực hiện cam kết.
tiến đến net zero vào năm hai nghìn năm mươi với việc tiếp tục có thêm một nhà máy
Với việc tiếp tục có thêm một nhà máy đạt chứng nhận trung hòa carbon.
Nhà máy nước giải khát Việt Nam, đơn vị thứ ba của công ty cổ phần sữa Việt Nam Vinamilk.
Vừa được trao chứng nhận trung hòa carbon.
Ứng dụng năng lượng xanh, năng lượng tái tạo, cung cấp hơn 92% năng lượng tiêu thụ.
Sử dụng công nghệ hiện đại giúp tuần hoàn nhiệt tại khâu tiệt trùng sản phẩm.
Tuần hoàn nước tại khâu làm mát sản phẩm.
Với những giải pháp xanh, thân thiện với môi trường.
Theo định hướng phát triển bền vững của Vinamilk.
Lượng phát thải của nhà máy này năm 2023 đã giảm 30% so với năm hai nghìn hai mươi.
Không chỉ là những giải pháp xanh trong sản xuất.
Nhà máy còn xây dựng môi trường làm việc xanh từ các hoạt động nhỏ nhất.
Như thay thế xe nâng chạy dầu, chạy ga bằng xe nâng điện.
Lắp đặt máy làm phân bón hữu cơ, xử lý rác thải sinh hoạt hàng ngày.
Tăng cường trồng thêm cây xanh để tăng thêm mảng xanh trong nhà máy.
Sản xuất xanh.
Không chỉ là định hướng phát triển của doanh nghiệp.
Mà còn đến từ ý thức, trách nhiệm của bản thân mỗi công nhân viên.
Trở thành một nét văn hóa xanh trong không gian sản xuất của nhà máy.
Tôi rất vui khi nhà máy nơi mình làm việc được nhận chứng nhận trung hòa carbon.
Rất là tự hào vì mình đã góp công sức vào để bảo vệ môi trường.
Bảo vệ cho cuộc sống của chính chúng ta.
Cũng như thế hệ tương lai con em chúng ta sau này.
Sản xuất xanh là một trong bốn định hướng chiến lược được Vinamilk xác định để tiến đến mục tiêu Net Zero.
Gồm chăn nuôi bền vững, sản xuất xanh, logistics thân thiện môi trường, tiêu dùng bền vững.
Với nhiều giải pháp đồng bộ, toàn diện, Vinamilk sẽ tiếp tục có thêm những đơn vị đạt trung hòa carbon trong tương lai gần.
Khẳng định sự kiên quyết và quyết liệt của một doanh nghiệp đầu tàu cả nước trong việc giảm thiểu dấu chân carbon trên tiến trình đến net zero như cam kết.
Việc có các doanh nghiệp lớn dẫn dắt ngành như Vinamilk đi tiên phong và đạt được những cái kết quả rất là tích cực.
Sẽ có tác dụng thúc đẩy và lan truyền mạnh mẽ để nhiều đơn vị khác tham gia đi nhanh hơn và đi xa hơn trên cái tiến trình.
Mới đây, Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam đã đưa vào hoạt động đài kiểm soát không lưu Điện Biên nhằm hoàn thiện hệ thống an toàn bay sau khi sân bay Điện Biên được nâng cấp mở rộng.
Đài kiểm soát không lưu Điện Biên có tổng diện tích hơn 6.100 m2, được thiết kế với nhiều điểm nhấn về kiến trúc, gắn với biểu tượng loài hoa ban, hình ảnh đặc trưng của Điện Biên nơi núi rừng Tây Bắc.
Bên trong cabin là không gian làm việc của các lực lượng tham gia điều hành bay hàng không dân dụng và quân sự.
Khu nhà điều hành, nhà nghỉ của Đài Kiểm soát không lưu được lấy ý tưởng cách điệu từ mô hình hầm chỉ huy của tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ, hầm Đờ Cát.
Đài kiểm soát không lưu Điện Biên đảm bảo tầm quan sát đến các khu vực trọng yếu, hệ thống trang thiết bị bảo đảm hoạt động bay hiện đại, đáp ứng các yêu cầu của Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế ICAO.
Cùng với đó là hệ thống quan trắc khí tượng tự động, trạm tiếp sóng thông tin liên lạc VHF, bảo đảm điều hành bay 24 trên 24 giờ cho tất cả các hoạt động bay đi đến sân bay Điện Biên và khu vực Tây Bắc an toàn.